Tình nguyện Việt Nam phối hợp với Mặt trận Đoàn kết Dân tộc Cứu nước Campuchia tiến hành đánh đổ chế độ diệt chủng Pol Pot với chiến thắng lịch sử ngày 7 tháng 1 năm 1979. Tuy nhiên, sau ngày 7 tháng 1 năm 1979, bộ máy của Khmer Đỏ vẫn chưa tan rã hoàn toàn.
Bộ đội tình nguyện Việt Nam dưới sự chỉ huy của Đại tướng Lê Đức Anh đã ở lại để bảo vệ chính phủ còn non trẻ và tính mạng của nhân dân Campuchia. ក្នុងនោះ ហើ យយើង ឃើ ញថា ភា ព ដុតដៃ ដុតជើង រប ស់លោកលេ ដាអា
Cùng với đó, bộ đội Việt Nam đã tích cực giúp nhân dân Campuchia xây dựng lại đất nước bị chiến tranh và nạn diệt chủng tàn phá.
Các nhà lãnh đạo Campuchia luôn đánh giá cao và có tình cảm tốt đẹp với đại tướng.
Chủ tịch nước Lê Đức Anh. Xin giáo sư cho biết thêm về khía cạnh này.
Thủ tướng Samdech Techo Hun Sen luôn đề cao vai trò của các nhà lãnh đạo đã có công giải phóng dân tộc và đất nước Campuchia.
Trong những chuyến thăm Việt Nam hay về thăm lại căn cứ địa cách mạng trên con đường cứu nước.
Người đứng đầu chính phủ Hoàng gia Campuchia và phu nhân thường đến thăm và gửi lời thăm hỏi sức khỏe nguyên Chủ tịch nước Lê Đức Anh.
Bên cạnh đó, Đại tướng Lê Đức Anh cũng là một người thường chia sẻ kinh nghiệm chỉ huy quân đội với Thủ tướng Hun Sen.
Những kỷ niệm đó luôn được Thủ tướng Hun Sen trân trọng trong suốt sự nghiệp chiến đấu đánh đổ chế độ diệt chủng.
Cũng như trong quá trình lãnh đạo nhân dân Campuchia xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Xin cảm ơn giáo sư.
Nhằm chuẩn bị nội dung cho kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14.
Ngày hai tháng 5, đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Và các đại biểu Quốc hội khóa 14, đơn vị tỉnh Lâm Đồng đã có buổi tiếp xúc cử tri tại xã Lộc Thanh.
Thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng.
Tại các buổi tiếp xúc, đại biểu Quốc hội đơn vị tỉnh Lâm Đồng đã thông báo với cử tri các nội dung cơ bản.
Về tình hình kinh tế xã hội của đất nước 4 tháng đầu năm 2019, chương trình kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14.
Cử tri đề nghị Quốc hội và tỉnh Lâm Đồng sớm giải quyết việc giá điện, xăng dầu tăng ảnh hưởng đến phát triển kinh tế của người dân.
Vệ sinh môi trường, tình trạng phá rừng, vấn đề ma túy và những hệ lụy của nó gây mất ổn định xã hội.
Quốc hội xem xét vấn đề trợ cấp cho cán bộ chuyên trách hội người cao tuổi, giá cả một số mặt hàng nông sản như hồ tiêu, cà phê thấp.
Vì vậy, chính phủ cần có chính sách trợ giá cho người nông dân.
Thay mặt đoàn đại biểu Quốc hội đơn vị tỉnh Lâm Đồng, đồng chí Trương Thị Mai tiếp thu các ý kiến đóng góp và giải trình những vấn đề cử tri quan tâm.
Những ý kiến của cử tri, đoàn ghi nhận để tiếp tục kiến nghị Quốc hội và các cơ quan liên quan xem xét giải quyết, bảo đảm lợi ích chính đáng của nhân dân.
Hôm nay, diễn đàn đối thoại về kinh tế tư nhân Việt Nam chính thức khai mạc.
Diễn đàn Kinh tế Tư nhân là sự kiện cấp cao có quy mô quốc gia, quốc tế lớn nhất trong năm 2019 về những vấn đề then chốt của nền kinh tế, đặc biệt là giải pháp phát triển cho khu vực tư nhân.
Phiên toàn thể khai mạc vào 14 h ngày 2 tháng 5 là phiên đối thoại lớn với sự tham gia của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Kinh tế Trung ương.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển cùng gần 50 ủy viên Trung ương Đảng gồm Bộ trưởng, Thứ trưởng và lãnh đạo các tỉnh.
Tham dự với tư cách khách mời có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh và đồng chí Hoàng Trung Hải, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Đại diện cho cộng đồng doanh nghiệp là các hiệp hội, ngành hàng, các doanh nghiệp lớn tiêu biểu như Vietjet Air, VinFast, tập đoàn TH cùng 2.500 doanh nghiệp khác.
Tại đây, khu vực kinh tế tư nhân có cơ hội kiến nghị, đối thoại trực tiếp với người làm chính sách để đề xuất sáng kiến nhằm hoàn thiện cơ chế.
Thúc đẩy sự đóng góp của khu vực này, tập trung vào các lĩnh vực nổi cộm gồm du lịch, nông nghiệp, kinh tế số, khơi thông dòng vốn chung dài hạn cho phát triển kinh tế.
Các sáng kiến được thảo luận và tổng hợp từ 6 phiên hội thảo chuyên đề diễn ra vào sáng cùng ngày, nằm trong khuôn khổ Diễn đàn Kinh tế Tư nhân 2000.
Thưa quý vị, trong 2 ngày mùng 2.
Và ngày 3 tháng 5, Diễn đàn Kinh tế Tư nhân Việt Nam 2019 do Ban Kinh tế Trung ương tổ chức sẽ diễn ra với chủ đề.
Phát triển kinh tế tư nhân Việt Nam trở thành một động lực quan trọng của nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
Chúng ta hãy cùng tìm hiểu một vài điểm nghẽn cần khơi thông cho dòng chảy tư nhân này.
Khi Bộ Công Thương bãi bỏ thông tư 32 về việc kiểm tra formaldehyde và amin thơm trên các sản phẩm dệt may, doanh nghiệp đã rất vui mừng.
Tuy nhiên, ngay sau đó, việc kiểm tra chuyên ngành lại thay bằng quy định dán nhãn hợp quy, hợp chuẩn bằng thông tư 21.
Không chỉ tốn thời gian hơn mà doanh nghiệp cũng không hiểu nó có tác dụng gì bởi sản phẩm có đủ thông tin, giấy tờ xác nhận đã nộp Sở Công Thương.
Mất thời gian in ấn rồi là nó nhiều thứ lắm. Nói chung là không thể nói là tiết kiệm cắt giảm được.
Đấy thì tôi cũng rất là mong muốn rằng là mình có một cái cải cách gì đó mà nó thiết thực hơn.
Rào cản ngỡ được gỡ, giờ.
Hóa ra lại được đặt ở chỗ khác.
Những nút thắt thể chế vẫn chưa được tháo gỡ đã khiến dòng chảy của nguồn lực kinh tế tư nhân vẫn đầy trắc trở.
Nhiều các thủ tục thì chúng ta chỉ cắt giảm về thời gian quy định của các thủ tục.
Nhưng các cái nội hàm, các cái quy định, các cái bước ở trong đó chúng ta vẫn giữ nguyên.
Thế có nghĩa là chúng ta chỉ cắt vấn đề về cái định lượng, chứ còn chất lượng về mặt văn bản chúng ta vẫn giữ nguyên.
Khi mà anh không đoán định được thì người ta sẽ không đầu tư dài hạn, người ta không đầu tư lớn.
Người ta không đổi mới sáng tạo.
Và những thứ này nó cả chính là cái cản trở phát triển đối với khu vực kinh tế tư nhân.
Mỗi cơ hội kinh doanh, mỗi một hoạt động sản xuất đều giúp khơi thông nguồn lực tư nhân chảy mạnh hơn trong nền kinh tế.
Mà muốn khơi thông nó không thể chỉ bằng các văn bản.
2 năm qua, dấu ấn tăng trưởng lớn mạnh của kinh tế tư nhân đã cho thấy định hướng của nghị quyết 10 là đúng đắn.
Khi xác định thành phần kinh tế này là một trong những động lực quan trọng.
Những nỗ lực không nhỏ để khơi thông nguồn lực tư nhân đã có những kết quả ban đầu.
Nhưng còn đó rất nhiều những rào cản khiến kinh tế tư nhân chưa thể phát huy được hết khả năng.
Bốn năm sau ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước.
Tỉnh Đồng Nai đã có sự phát triển mạnh mẽ trên tất cả các lĩnh vực kinh tế xã hội.
Đặc biệt, từ sau đổi mới đến nay, địa phương này đã trở thành tỉnh tiên phong.
Đi đầu của cả nước trong phát triển công nghiệp, thu hút nguồn vốn đầu tư nước ngoài FDI.
Trước ngày giải phóng miền Nam, Đồng Nai có khu kỹ nghệ Biên Hòa.
Thu hút nhiều doanh nghiệp sản xuất kinh doanh.
Đến nay toàn tỉnh có 31 khu công nghiệp đã đi vào hoạt động.
Thu hút hơn 1.400 doanh nghiệp FDI đến từ 45 quốc gia vùng lãnh thổ.
Đến đầu tư với tổng số vốn hơn 28 tỷ đô la Mỹ.
Trong cái quá trình mà đầu tư vô đây đó thì cũng được sự hỗ trợ cũng nhiều từ phía bên thủ tục cấp giấy phép.
Thủ tục xây dựng.
Rồi đến khi tăng vốn và hợp tác chung với công ty Nhật.
Thì với làm thủ tục xuất khẩu sang Nhật thì cũng được sự hỗ trợ rất là nhiều từ phía địa phương.
Chúng tôi đã đầu tư vào Đồng Nai đã được 10 năm và liên tục tăng vốn để mở rộng sản xuất.
Chúng tôi mong muốn sự kết nối giữa chính quyền và doanh nghiệp ngày càng thắt chặt hơn.
Để trở thành tỉnh.
Có nền công nghiệp phát triển mạnh, thu hút nhiều doanh nghiệp nước ngoài đến đầu tư.
Thời gian qua, Đồng Nai không ngừng cải cách thủ tục hành chính, hoàn thiện cơ sở hạ tầng.
Thường xuyên tổ chức đối thoại giữa chính quyền và doanh nghiệp, giải quyết kịp thời những khó khăn vướng mắc của nhà đầu tư.
Chủ trương nhất quán của tỉnh Đồng Nai là luôn đồng hành cùng doanh nghiệp.
Do vậy mà những cái khó khăn, những cái vướng mắc của doanh nghiệp thì Đồng Nai phải thực sự là quan tâm và bằng cái tâm của mình.
Đối với doanh nghiệp thì mới tạo được cái niềm tin cho doanh nghiệp.
Thành công trong phát triển công nghiệp, thu nguồn vốn FDI đã giúp Đồng Nai trở thành một trong các địa phương thu ngân sách cao nhất cả nước.
Hệ thống cơ sở hạ tầng của tỉnh cũng không ngừng được hoàn thiện.
Lẽ là vì ông Barr không muốn bị chất vấn trước luật sư và các thành viên của ủy ban trên.
Thông tin trên được công bố chỉ vài ngày sau khi Thứ trưởng Tư pháp Mỹ Rod Rosenstein.
Đệ đơn xin từ chức và dự kiến sẽ rời nhiệm sở vào ngày 11 tháng 5 tới.
Ông Rosenstein là người chịu trách nhiệm giám sát cuộc điều tra cáo buộc Nga can thiệp bầu cử Mỹ.
Và cũng là người đã chỉ định ông Mueller là công tố viên đặc biệt điều tra các mối liên hệ.
Có thể có giữa Nga với chiến dịch vận động tranh cử của tỷ phú Donald Trump.
Chính vai trò giám sát này đã khiến ông Rosenstein trở thành nhân vật gây tranh cãi ở Washington.
Trong khi đó, Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed đã quyết định giữ nguyên mức lãi suất ở mức 2,2.
Và ngụ ý rằng cơ quan này có lẽ sẽ không thể tăng hay giảm lãi suất trong thời gian tới.
Chiều ngày 1 tháng 5 theo giờ địa phương, tức rạng sáng ngày 2 tháng 5 theo giờ Việt Nam.
Sau khi kết thúc cuộc họp trong 2 ngày.
Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed đã quyết định giữ nguyên lãi suất ở mức.

Thông điệp từ cơ quan này ngụ ý sẽ không thể tăng hay giảm lãi suất trong thời gian tới.
Trước những tín hiệu về sự hồi phục sức khỏe của nền kinh tế lớn nhất thế giới này.
Song tỷ lệ lạm phát trong nước lại thấp một cách bất thường.
Tại cuộc họp báo sau đó, Chủ tịch Fed Jerome Powell đã từ chối đưa thông tin.
Về bất kỳ động thái cắt giảm lãi suất nào có thể diễn ra trong thời gian tới.
Ông Powell cho rằng tỷ lệ lạm phát quá thấp hiện nay của Mỹ có thể chỉ tồn tại trong ngắn hạn hay không.
Thể hiện đầy đủ về tình trạng giá cả gia tăng trong thực tế.
Ngân hàng Nhân dân Trung Quốc mới đây thông báo sẽ phát hành phiên bản thứ 5 của đồng nhân dân tệ vào ngày 30 tháng 8 tới.
So với loại tiền đang được lưu hành thì lần in mới này, các đồng tiền mới sẽ có màu sắc sáng hơn.
Hoa văn được chỉnh sửa giúp chống làm giả và đề năm 2019.
Tuy nhiên, trong lần phát hành mới này sẽ không có tờ tiền mệnh giá 5 tệ.
Ngân hàng Nhân dân Trung Quốc cho biết đang nghiên cứu công nghệ chống làm giả mới.
Và trước mắt sẽ chọn mệnh giá 5 tệ để ứng dụng công nghệ mới này.
Ngoài ra, công nghệ chống làm giả với tờ tiền có mệnh giá 100 tệ cũng sẽ được cải thiện hơn.
Hiện các máy rút tiền cũng đang được gấp rút nâng cấp để bảo đảm có thể nhận biết được những loại tiền mới.
Google đang phải đối mặt với việc sẽ phải chi một loạt các khoản nghĩa vụ nộp thuế ở một số nước.
Sau nhiều năm lách thuế chót lọt nhờ việc sử dụng các bút toán chuyển doanh số.
Từ nơi có mức thuế cao sang nơi có mức thuế thấp.
Đơn cử tại Australia, doanh thu của Google trong năm ngoái đạt 1,07 tỷ đô la Australia.
Nhưng chỉ thực trả 26,5 triệu đô la Australia tiền thuế.
Mặc dù chính phủ Australia mới đây đã ban hành đạo luật chống trốn thuế đối với các công ty đa quốc gia.
Song vẫn không thể ngăn được các công ty này chuyển doanh thu quảng cáo khổng lồ sang những quốc gia có thuế thấp hơn.
Ngoài Australia, Áo và Pháp cũng đã đề xuất giải pháp ngăn chặn hành vi gian lận thuế của các gã khổng lồ Internet.
Trong khi đó.
Anh, Tây Ban Nha, Nhật Bản, Singapore và Ấn Độ cũng đang tìm các cơ chế áp thuế tương tự. Quý vị và